Tại Hà Nội, Bộ Công Thương đã tổ chức hội nghị kết nối tiêu thụ sản phẩm, tăng cường hoạt động liên kết trong chuỗi cung ứng hàng Việt Nam nhằm hỗ trợ gắn kết bền vững giữa đơn vị sản xuất và doanh nghiệp phân phối.
Đây là sự kiện nhằm xây dựng chuỗi cung ứng tiêu thụ hàng hóa nông sản, đặc sản, tạo cơ hội kết nối, thúc đẩy ký kết hợp tác cho doanh nghiệp sản xuất và nhà phân phối.
Tạo nguồn hàng có chất lượng cao, xuất xứ rõ ràng đến tay người tiêu dùng, tạo chuỗi liên kết từ sản xuất đến tiêu thụ bền vững.
Từ năm 2009 đến nay, tổng mức lưu chuyển hàng hóa bán lẻ và dịch vụ tăng khoảng 10% mỗi năm.
Tuy nhiên, việc tạo ra mối liên kết bền vững lâu dài giữa các nhà sản xuất và nhà phân phối cần phải được chú trọng hơn nữa nhằm tạo ra các chuỗi cung ứng hàng hóa hiệu quả xuyên suốt.